Giao dịch rút tiền. Tuy nhiên, các đối tượng đã rút được hơn 400 triệu đồng. Thưa quý vị và các bạn, dịch vụ xe ôm công nghệ đang nở rộ trước nhu cầu đi lại của người dân. Ở mọi nơi, mọi lúc thì đều có thể dễ dàng bắt gặp những tài xế mang những bộ đồng phục đặc trưng của từng hãng. Tuy nhiên, như đã từng phản ánh, lợi dụng nhu cầu của người dân thì nhiều đối tượng đã giả danh cũng mang trên mình những bộ đồng phục nhưng thực chất là để thực hiện hành vi phạm pháp, đặc biệt là tội phạm trộm cắp, cướp giật trên đường. Chiều 17 tháng 11, hai đối tượng mặc đồng phục của hãng xe ôm công nghệ Grab giả vờ hỏi đường để lợi dụng sơ hở của bảo vệ một quán cà phê rồi bẻ khóa trộm một xe gắn máy của khách hàng. Mà anh nó hỏi em là cái đường này có ra được cầu Sài Gòn không? Thì em mới trả lời là em ít đi đường đó nên em không biết, không mấy là anh chạy thẳng lên mà hỏi người khác giúp em. Là em đi vô và lúc đó là hai người đằng sau thì lại lấy xe và mất luôn xe. Trước đó, ngày 16 tháng 11, trên đường Kha Vạn Cân, quận Thủ Đức, một đối tượng cũng mặc áo Grab đi xe máy đến giả vờ hỏi đường một nữ sinh để đồng bọn trộm xe rồi bỏ trốn. Người chạy chiếc ẹt xanh đen là mặc áo Grab màu xanh, còn anh đi sau là mặc áo màu trắng, chạy đến cái điểm cái này anh rẽ cái đường cái trạm xe buýt đó rẽ bên phải, xong rồi cua chạy đó, xong rồi em la lên mà không ai giúp em nên là em băng qua đường có cái chú cái chỗ em đuổi theo nhưng mà không thấy đâu nữa. Đại diện hãng xe ôm công nghệ Grab cho biết, tội phạm đang lợi dụng đồng phục của GrabBike để thực hiện hành vi phạm tội.
Theo ghi nhận, đồng phục của hãng này được bày bán tràn lan trên đường và các trang mạng mà không được kiểm soát. Bữa hôm chị mua áo trong công ty mà bự quá chị cho cái chị không có mặc, cái mới bị công ty phạt. Mà hôm qua xuống đi ký giấy đóng phạt á thì hệ thống bán áo trong công ty á.
Việc các đối tượng trà trộn tài xế GrabBike để phạm tội đã và đang khiến người dân lo lắng.
Trong khi chưa có giải pháp để ngăn chặn triệt để tình trạng này thì người dân cần phải nêu cao tinh thần cảnh giác.
Gương mặt nhận diện của anh tài xế lái xe thì tôi sẽ ra coi coi là cái biển số xe có giống như là bên tôi đặt hay không.
Thì rõ ràng là đây là chỉ là giả cái đồng phục của họ chứ không phải là những nhân viên này là trực thuộc bên chỗ Grab.
Vì vậy bên Grab sẽ không phải liên đới chịu trách nhiệm về những hành vi vi phạm này.
Tuy nhiên ở một cái góc độ khác, về mặt quản lý, về mặt thị trường, về mặt hình ảnh.
Thì tôi thấy là bên Grab nên là có những cái công văn.
Đề nghị bên phía cơ quan quản lý nhà nước, ví dụ như quản lý thị trường, bên phía cơ quan công an là cần thường xuyên kiểm tra.
Để giải quyết tình trạng trên, Grab Việt Nam đã gửi văn bản đề nghị hỗ trợ điều tra các đối tượng mạo danh tài xế GrabBike.
Và vi phạm quyền sở hữu trí tuệ đến Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Võ Thanh Lễ, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại 14 trên 5B tổ 5, khu phố 6, phường Trường Thọ, quận Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Cao 1m62, da ngăm đen, sống mũi gãy.
Đối tượng Ngô Quang Vinh sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại ấp 7, xã Phước Tân Hưng, huyện.
Châu Thành, tỉnh Long An, cao 1m60 và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau cánh mũi phải.
Và đối tượng Đặng Hoàng Lam, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại ấp Phước Thới, xã Phước Lại, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Cao 1m71, da ngăm đen, mắt một mí.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.